Những ngày vừa qua thì có 1.000 kiều bào tiêu biểu đến từ 28 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đã về tham dự chương trình Xuân quê hương 2024 với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh viết tiếp thiên anh hùng ca ngời sáng.
Chương trình do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Vâng, từ nhiều năm nay thì Xuân quê hương đã là chương trình đặc biệt mỗi dịp Tết đến xuân về.
Với rất nhiều những câu chuyện xúc động và những nhân vật truyền cảm hứng.
Và trên các trang mạng xã hội, đông đảo kiều bào đã xúc động chia sẻ cảm xúc của mình.
Khi trở về quê hương đón Tết cổ truyền. Ai cũng rưng rưng xúc động khi được trở về quê mẹ. Xuân quê hương vẫn luôn là món ăn tinh thần mà cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài chờ đón mỗi dịp Tết đến xuân về. Tôi cảm thấy rất vui sướng khi
Được trở về quê hương và tham dự chương trình Xuân quê hương, với tôi dù ở đâu làm gì thì tâm hồn vẫn nhớ đến cội nguồn, luôn luôn hướng về Tổ quốc.
Mặc dù mỗi năm tôi và gia đình đều trở về Việt Nam để đón Tết, nhưng lần nào tôi cũng cảm thấy xúc động.
Với tôi, quê hương luôn là thứ gì đó khiến mình đau đáu, mong nhớ.
Lần về này được tham dự chương trình, tôi thấy may mắn bởi có thể giới thiệu cho con gái nhiều hơn về quê hương.
Trở về đất nước sau nhiều năm xa cách với nhiều hoạt động ý nghĩa như lễ dâng hương dâng hoa các vua hùng.
Lễ dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng và nghi thức thả cá chép truyền thống.
Xuân quê hương 2024 không chỉ là dịp để gặp gỡ giao lưu.
Mà còn giúp những người con xa quê lâu ngày hiểu hơn về văn hóa, bản sắc cội nguồn.
Từ đó vun đắp, khích lệ tinh thần yêu nước, niềm tự tôn dân tộc.
Thật vui vì các con tôi được tìm hiểu về lịch sử Việt Nam, lịch sử vua Hùng.
Và kiều bào là một bộ phận không thể tách rời.
Trở về Việt Nam trực tiếp.
Trải nghiệm tham gia chương trình, tôi rất cảm động.
Trước sự chào đón của bà con nơi quê nhà, chúng tôi cảm thấy ấm áp tình đồng bào.
Tôi nhận thấy quê hương đã có nhiều đổi thay, rất phát triển so với năm trước.
Tôi tự hào khi là người Việt Nam, tôi sẽ giới thiệu đến người thân sau chuyến đi này.
Đặc biệt trong chương trình giao lưu nghệ thuật tối ngày 2 tháng 2 tại khuôn viên Hội trường Thống nhất.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chúc Tết bà con kiều bào trên toàn thế giới.
và đánh chống tình đồng bào
Khai hội mừng xuân.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng khẳng định người Việt Nam ở nước ngoài dù thuộc thế hệ nào.
Ở bất cứ nơi đâu, đã là con lạc cháu hồng đều luôn là một phần máu thịt.
Một bộ phận không thể tách rời của Tổ quốc, luôn hiện hữu trong trái tim tình cảm của đất nước, dân tộc Việt Nam.
Cư dân mạng cho rằng khẳng định của Chủ tịch nước cũng chính là suy nghĩ chung của tất cả người dân Việt Nam.
Thành công của mỗi người Việt Nam ở nước ngoài luôn mang đến niềm vui.
Niềm tự hào cho Tổ quốc Việt Nam.
Những người Việt Nam chúng ta cùng chung nguồn cội con rồng cháu tiên.
Hãy cùng nhau đoàn kết để dựng xây phát triển đất nước.
Mỗi lần xem chương trình Xuân quê hương, trái tim tôi lại thấy rộn ràng.
Tôi nhớ Việt Nam và mong sớm có điều kiện trở về.
Dù ở bất cứ nơi đâu, dòng máu Việt Nam vẫn chảy trong tôi.
Tôi tự hào và muốn cống hiến nhiều hơn cho quê cha đất.
chương trình xuân quê hương năm hai nghìn hai mươi bốn đã khép lại
Thế nhưng, dư âm cảm xúc, tình yêu quê hương, lòng tự hào về dân tộc.
Vẫn còn chảy trong lòng mỗi kiều bào.
Dù họ trực tiếp hay chỉ gián tiếp theo dõi chương trình tại điểm cầu.
Rất đông kiều bào người Việt đang sinh sống tại nước ngoài và cả cộng đồng mạng.
Đều bày tỏ mong muốn Đảng, Nhà nước sẽ tổ chức thêm nhiều chương trình kết nối ý nghĩa như Xuân quê hương.
Để những người con đất Việt được gần nhau hơn.